Tại thành phố Đà Nẵng, phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam đã khởi động dự án.
Huy động nguồn tài chính cho các hoạt động bảo tồn đa dạng sinh học.
Và bảo vệ môi trường bền vững tại thành phố Đà Nẵng.
Dự án có mức đầu tư lên đến hơn 15 tỷ đồng từ Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Nhằm hỗ trợ kỹ thuật và tài chính cho các tổ chức xã hội.
Làm việc trong lĩnh vực bảo vệ môi trường tại Đà Nẵng và các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Dự án sẽ kéo dài từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 12 năm 2023 với các nội dung.
Như thành lập nguồn quỹ tài chính cho các hoạt động bảo tồn đa dạng sinh học.
Và bảo vệ môi trường, nâng cao năng lực cho 50 tổ chức, đoàn thể.
Về hoạt động bảo tồn đa dạng sinh học và môi trường.
Tài trợ cho 21 sáng kiến liên quan, đặc biệt thực hiện các chương trình.
Nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của đa dạng sinh học.